Từ đêm ngày 31 tháng 10 đến sáng ngày 1 tháng 11, mưa lớn với lượng mưa đo được tại một số nơi lên đến 400 mm đã khiến cho nhiều vùng tại Hà Tĩnh ngập sâu trong nước.
Hà Tĩnh mưa lớn đến 450 mm kéo dài từ ngày 31 tháng 10 đến trưa ngày 1 tháng 11 đã gây ngập lụt trên diện rộng.
Tại huyện Hương Khê, mưa lớn cùng với xả lũ thủy điện Hố Hô.
Đến 10 giờ trưa nay, 14 xã đã bị ngập lũ với gần 1.200 hộ dân bị ngập sâu trong nước.
Điểm sâu nhất từ 1,5 đến 2 m.
Hiện nay lũ đã cô lập hoàn toàn các xã Phương Điền, Phương Mỹ, Hương Thủy, Hương Giang, huyện Hương Khê, Đức Giang, huyện Vũ Quang.
Các tuyến đường liên xã từ xã Phương Điền đi Phương Mỹ và Hà Linh của huyện Hương Khê và Hương Bình đi Hương Thủy, Hương Giang đã bị chia cắt.